Vị cơ quan an ninh điều tra đang tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Để xác minh làm rõ một số vấn đề liên quan đến vụ án hình sự.
Cụ thể, mở rộng điều tra vụ án hình sự trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ.
Thu nộp ngân sách nhà nước xảy ra tại Quảng Ninh và Hải Phòng.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với một số đơn vị.
Nghiệp vụ của Bộ Công an và công an một số tỉnh thành phố tiến hành tố tụng.
Đối với các đối tượng có liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra đang tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Để xác minh làm rõ một số vấn đề liên quan đến vụ án nêu trên.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương tiến hành công tác điều tra, tố tụng.
Theo trình tự quy định của pháp luật.
Mâu thuẫn trong lúc mua bán trái cây, một người đàn ông đã bị đâm tử vong.
Tại chợ đầu mối Hóc Môn, tp Hcm.
Theo điều tra ban đầu, rạng sáng ngày.
9 tháng 2, nạn nhân 45 tuổi quê Cao Bằng đến chợ đầu mối Hóc Môn để mua trái cây.
Thì xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người buôn bán tại đây.
Trong lúc xô xát, nạn nhân bị đối tượng dùng hung khí đâm tử vong.
Nhận tin báo, công an huyện Hóc Môn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm khám nghiệm hiện trường, bắt giữ nhóm nghi can liên quan đến vụ án mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Trong độ tuổi từ 17 đến 20, trú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và chống người thi hành công vụ.
Khuya 3 tháng 2, tổ công tác công an phường Tân Biên tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường.
Khi đến vườn rau thuộc khu phố 8A thì phát hiện nhóm khoảng 20 đối tượng.
Do đối tượng Vũ Đình Sang, 24 tuổi cầm đầu, mang súng và cả mã tấu.
Xuống đường gây náo loạn đường phố.
Khi bị tổ công tác của công an phường truy đuổi, Sang đã hô hào.
Động đồng bọn dùng kiếm, dao tự chế, súng chống trả quyết liệt.
Và đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra, buộc lực lượng này.
Phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, chứng cứ.
Và tiến hành truy xét nhanh các đối tượng.
Đến ngày 17 tháng 2 đã bắt được 14 đối tượng có liên quan.
Thu giữ 4 khẩu súng, nhiều vỏ đạn, điện thoại di động.
Vũ Đình Sang cùng một số đối tượng trong nhóm hiện vẫn đang bỏ trốn. Thấy lực lượng công an thì hô lên.
sau đó thì tùng với sang thì đép gạt tùng thì đá xe với lại đập xe công an
Đép gạt, Tùng đập, đá xe với lại đập xe công an. Được biết, vào tháng 12 năm 2022, Sang mượn chiếc xe mô tô của Vũ Hoàng Đức Huy, 23 tuổi.
Rồi mang đi cầm cố nên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến hẹn đánh nhau.
Sang đã rủ đồng bọn mang dao tự chế, súng, chạy xe mô tô với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, cà mã tấu xuống đường uy hiếp tinh thần nhóm của Huy.
Khi thấy nhóm Huy không có mặt tại điểm hẹn, nhóm Sang liền rủ nhau đến đập phá cửa nhà đồng bọn của Huy.
Gây náo loạn đường phố. Các đối tượng này tuy tuổi đời còn trẻ nhưng mà cái hành vi vi phạm của các đối tượng.
Manh động, liều lĩnh, nguy hiểm, coi thường pháp luật. Thì đại đa số các đối tượng này thiếu sự quan tâm.
Giáo dục của gia đình. Khi làm việc thì gia đình đều nói là con em là rất là ngoan, hiền.
Nhưng thực chất những hành vi của các đối tượng đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đang khẩn trương mở rộng điều tra.
truy bắt các đối tượng còn lại để sớm kết thúc điều tra.
Chuyển hồ sơ tài liệu sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố các đối tượng.
Trước pháp luật. Tiếp tục với các thông tin khác.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã bắt tạm giam Nguyễn Thị Quỳnh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua quan hệ xã hội vào giữa tháng 7 năm 2022, biết bà Duyên muốn đầu tư mua bán bất động sản.
Nên bà Quỳnh nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà Duyên.
Để thực hiện ý đồ, bà Quỳnh đã cung cấp thông tin giả về việc có quen biết.
Biết được thông tin cơ quan thi hành án tỉnh Đắk Lắk có bán đất thanh lý.
Và bà Quỳnh yêu cầu bà Duyên chuyển tiền để đặt cọc mua đất bán lại kiếm lời.
Do tin tưởng, bà Duyên đã chuyển cho bà Quỳnh tổng số tiền là 1 tỷ đồng để góp tiền mua đất.
Ngoài ra, bà Quỳnh còn cung cấp thông tin giả về việc có người nhà đang điều trị bệnh tại Singapore.
Và mượn thêm của bà Duyên số tiền 180 triệu đồng. Số tiền chiếm đoạt được, bà Quỳnh dùng để tiêu xài cá nhân.
tiếp tục với các thông tin
24 giờ tích cực điều tra vụ đột nhập nhà dân phá kết sắt trộm cắp gần 600 triệu đồng.
Cơ quan công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được đối tượng Im Bluk Eban, 24 tuổi.
Imablup Eban bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Để chuẩn bị đón xe khách trốn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng khai nhận đến nhà của anh Nguyễn Văn Thỏa, chú ở thị trấn Buôn Chấp.
Thì phát hiện cửa khóa ngoài nên đã đột nhập vào bên trong.
Khi thấy camera an ninh, Im Blok đã trùm áo kín mặt rồi.
Bẻ gãy camera, tháo lấy cục phát wifi ném ra sau vườn.
Lục tìm tài sản thấy có kết sắt, đối tượng đã đập phá kết sắt.
Lấy toàn bộ số tiền bên trong rồi trốn khỏi hiện trường.
Số tiền trộm cắp được, đối tượng dùng để mua một xe máy và một điện thoại.
Còn lại giấu ở sau vườn tiêu của nhà anh Thỏa.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã truy thu được hơn 470 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Còn tại Đà Nẵng, đối tượng Phan Ngọc Chữ.
Trú tại thành phố Đà Nẵng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Bắt giữ về hành vi cướp giật tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, Chữ nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Vào sáng ngày 18 tháng 2, khi đi trên khu vực cầu đỏ Túy Loan.
Hướng về phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ.
Thấy một phụ nữ đang đi bộ có đeo sợi dây chuyền vàng.
Chữ áp sát giật lấy sợi dây trên cổ rồi tăng ga bỏ chạy.
Tuy nhiên, bị hại đã ngã ra đường và dây chuyền rơi xuống đất.
Sau 3 giờ tích cực truy xét, Chữ đã bị bắt giữ tại nơi ở.
Được biết, Chữ chuẩn bị đi chấp hành án 9 tháng tù về tội.
Thưa quý vị, dự kiến chiều tối nay đoàn cứu hộ Bộ Công an sẽ về đến sân bay Nội Bài.
Và trong khi đoàn cứu hộ Việt Nam ở sân bay Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Chờ chuyến bay để trở về với Việt Nam.
Thì một khoảng khắc đã gây xúc động đối với tất cả các thành viên đoàn.
Bởi tình cảm nồng ấm mà người dân sở tại dành cho các chiến sĩ công an Việt Nam.
Cụ thể, trong khi các thành viên đoàn đang dùng bữa tại sân bay.
Thì chủ cửa hàng này đã ngay lập tức đến gặp trò chuyện khi nhận ra.
Đây là các chiến sĩ công an Việt Nam đã tham gia hoạt động cứu trợ.
Tìm kiếm người bị nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ trong suốt 7 ngày qua.
Tất cả khách đang dùng bữa và ở sảnh chờ sân bay.
Đã dành những tràng vỗ tay vang dội liên hồi.
Để hoan nghênh và cảm ơn các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam.
Tất cả đồ ăn mà các thành viên đoàn công tác đã dùng.
Được chủ nhà hàng nhất quyết miễn phí.
Thay lời tạm biệt với tình cảm vô cùng trân trọng.
Tiếp tục với thông tin khác, thưa quý vị.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Để đưa vào các tỉnh thành phía Nam tiêu thụ.
Vừa bị công an huyện Vũ Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy và các lực lượng liên quan triệt phá.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn đi qua địa phận xã Thọ Điền, huyện Vũ Quang.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng Đậu Thế Anh và Nguyễn Văn Tiệp.
Thu giữ 12 kg ketamin và 5.600 viên hồng phiến.
Điều tra mở rộng, lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Khương.
Phan Mạnh Hùng và Nguyễn Quốc Cường.
Cường là đối tượng đứng ra kết nối điều hành đường dây trên.
Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra mở rộng.
Vào tối ngày 18 tháng 2, thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Đang xác minh và làm rõ vụ việc Nguyễn Ngọc Hùng sinh năm 1970.
Trú tại thành phố Hải Phòng có biểu hiện ngáo đá tự đốt nhà mình.
Và chiều ngày 18 tháng 2, đối tượng có biểu hiện sử dụng chất kích thích.
Dùng dây buộc bên ngoài cửa phòng con trai mình trên tầng 3 của gia đình.
Ngăn không cho cháu ra ngoài.
Khi lực lượng công an đến hiện trường, Hùng cầm hai con dao đi lên sân thượng.
Và chốt cửa lối lên.
Lúc này công an phường Đằng Hải đã tiếp cận được ngôi nhà.
Mở cửa phòng tầng 3 giải cứu con trai của đối tượng và.
Đưa ra ngoài an toàn.
Sau đó phát hiện đối tượng Hùng tự đốt nhà, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng đến hiện trường.
Triển khai chữa cháy.
Vào lúc 16 h 15 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Đến mười 7 h 50 phút, lực lượng công an đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Nguyễn Ngọc Hùng trên nóc nhà và tay cầm theo hung khí.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội thuộc công an thành phố Cà Mau.
Phối hợp cùng công an phường 6 chia làm nhiều hướng.
Đã đột kích một tụ điểm tệ nạn với nhiều đối tượng tham gia.
Tại phường 6 thành phố Cà Mau.
Đây là tụ điểm cờ bạc đã bị phát hiện và xử lý.
Nhưng các đối tượng vẫn tụ tập tham gia đá gà đánh bài ăn tiền.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của khu vực.
Tại hiện trường có 21 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà.
Và đánh bài ăn tiền bị tạm giữ.
Kiểm tra trên người và xung quanh khu vực, lực lượng làm nhiệm vụ.
Đã thu giữ nhiều tăng vật cùng 12 triệu đồng.
Nhiều đối tượng đã có hành vi cản trở và la lối gây ảnh hưởng.
Đến việc ổn định và lập biên bản vụ việc.
Và hiện vụ việc đang được đơn vị công an thành phố Cà Mau.
Tiếp tục xử lý theo quy định.
Gian cảnh các vụ va quẹt giao thông hoặc chặn đường các nạn nhân.
Rồi dùng hung khí đe dọa và cướp tài sản.
Bốn đối tượng Danh Nhật Trường, Nguyễn Tấn Đạt, Nguyễn Ngọc Phước.
Và Lê Thanh Dễ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đề nghị truy tố về hành vi cướp.
Và cướp giật tài sản.
Theo kết luận điều tra, các đối tượng này đã gây ra trên mười vụ cướp.
Cướp giật tài sản của người dân trên địa bàn huyện Nhân Trạch.
Nhóm này thường điều khiển xe máy trên các con đường vắng vào ban đêm.
Lợi dụng công nhân đi làm tan ca về.
Các đối tượng đã tạo ra các vụ việc va quẹt giao thông hay chặn đường.
Để sử dụng hung khí đe dọa, buộc bị hại phải giao nộp tài sản.
Như điện thoại, tiền, xe máy hoặc lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Đang lưu thông trên đường.
Đối tượng sử dụng xe phân khối lớn áp sát từ phía sau nhanh chóng giật túi sách.
Dây chuyền và điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Tài sản cướp được các đối tượng đem đi bán để lấy tiền mua ma túy để sử dụng.
Liên quan đến những sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tại Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng về tội nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Hai đối tượng gồm Dương Đức Minh, Phó Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2401D.
Công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông tỉnh Lào Cai về hành vi nhận hối lộ.
Để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định.
Và Nguyễn Kim Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại tổng hợp Việt Lâm.
Về hành vi đưa hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai thực hiện lệnh khám xét.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2401D, công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông tỉnh Lào Cai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của Dương Đức Minh.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tạm giữ.
Và niêm phong các hồ sơ tài liệu liên quan để phục vụ cho công tác điều tra.
Lợi dụng là công nhân của một nhà máy dược.
Nguyễn Thị Nhâm trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã sử dụng hình ảnh sản phẩm của nhà máy.
Để giao bán trên mạng xã hội nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và với hành vi trên, Nguyễn Thị Nhâm đã bị Phòng An ninh phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Vào ngày 4 tháng 2 năm 2023, một nạn nhân trú tại huyện Ngân Sơn, Bắc Cạn.
Đã đặt mua 300 lọ thuốc Dipropan, thuốc trị viêm khớp với giá 25 triệu đồng qua Facebook.
Hai bên thống nhất đặt cọc và chuyển hàng rồi thanh toán.
Ban đầu đối tượng chỉ yêu cầu bị hại đặt cọc 500 đồng.
Sau đó tìm mọi lý do yêu cầu bị hại chuyển toàn bộ số tiền còn lại.
Khi nhận đủ tiền, Nhâm không chuyển hẳn mà cắt đứt mọi liên lạc.
Vào ngày 9 tháng 2 năm 2023, nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau mười ngày thu thập tài liệu, công an tỉnh Bắc Cạn đã xác định được đối tượng.
Và đưa về cơ quan công an phục vụ cho công tác điều tra.